Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn sự hỗ trợ của Trung Quốc qua các hình thức như trao đổi kinh nghiệm và một số tỉnh thành doanh nghiệp của Trung Quốc hỗ trợ vật tư y tế cho Việt Nam.
Nhấn mạnh kết quả hợp tác tốt giữa hai nước về phòng chống dịch sẽ là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Thủ tướng Lý Khắc Cường thông báo các thành tựu của Trung Quốc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời đánh giá cao việc Việt Nam đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch hiệu quả và hiện nay đang cơ bản kiểm soát tốt tình hình.
Trong đó cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi điện thăm hỏi từ rất sớm và các bộ ngành địa phương của Việt Nam cũng có hình thức hỗ trợ.
Thông báo Trung Quốc sẽ có hình thức viện trợ và cũng sẽ cung cấp vật tư, trang thiết bị phòng chống dịch bệnh trong khả năng của Trung Quốc.
Về tăng cường hợp tác quốc tế trong phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định với tư cách là Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã và đang chủ trì trao đổi, tăng cường phối hợp về phòng chống dịch giữa các nước ASEAN và ASEAN với các nước đối tác, trong đó có cơ chế ASEAN cộng 3.
Hai thủ tướng cũng nhấn mạnh về tầm quan trọng của mối quan hệ đối tác hai nước, khẳng định mong muốn phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đạt được nhiều thành quả thiết thực to lớn hơn nữa, nhất trí chỉ đạo các bộ ngành địa phương hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Duy trì các hoạt động thương mại và đầu tư, chuẩn bị các biện pháp khôi phục du lịch, hàng không, giao lưu nhân dân ngay sau khi dịch bệnh kết thúc.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến 18 giờ ngày hôm nay đã có thêm 5 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số người mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 227 trường hợp.
Bệnh nhân 223 là nữ, 29 tuổi, địa chỉ tại Hải Hậu, Nam Định, chăm sóc người thân.
Tại khoa hồi phục chức năng Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân số 224 là nam, 39 tuổi, quốc tịch Brazil, có địa chỉ tại phường Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân có thời gian sống cùng phòng với bệnh nhân số 154.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh lý Hô hấp cấp tính Củ Chi cách ly theo dõi.
Bệnh nhân số 225 là nam 35 tuổi, quê An Đồng, An Dương, Hải Phòng.
Làm việc ở Moscow, Nga 10 năm nay.
Bệnh nhân về nước trên chuyến bay SU 290 ghế 50D ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân số 226 là nam, 22 tuổi, về nước cùng chuyến bay với bệnh nhân số 212 ngày 27 tháng 3.
Và được cách ly tại trường Văn hóa Nghệ thuật Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân 227 là nam, 31 tuổi.
Nhân viên Bảo Việt là con của bệnh nhân số 204.
Có tiếp xúc gần trong khoảng thời gian từ ngày 16 đến ngày 25 tháng 3.
Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến chiều nay, Việt Nam đã có thêm 12 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có một bệnh nhi số 73 điều trị tại khoa nhiễm.
Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương được công bố khỏi bệnh trong buổi sáng.
Và 11 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương được công bố trong buổi chiều.
Như vậy, tính đến thời điểm này, đã có 75 bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Ra viện, trong đó có 11 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Được công bố khỏi bệnh.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Hiện nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là nơi tiếp nhận và điều trị 80 bệnh nhân mắc COVID-19 nhiều nhất trên cả nước.
Với 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hiện bệnh viện còn 69 bệnh nhân đang điều trị, đa số sức khỏe các bệnh nhân tiến triển tốt.
Đoàn Thanh niên Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình làm và trao tặng mặt nạ phòng dịch COVID-19.
Tặng lực lượng y tế, cán bộ, chiến sĩ bộ đội, công an làm nhiệm vụ ở các khu vực cách ly tập trung.
Những ngày qua, 30 đoàn viên thuộc 9 chi đoàn của 9 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã tham gia làm được hơn 1.500 mặt nạ phòng dịch.
Hiện toàn bộ số mặt nạ trên đã được vận chuyển đến các khu cách ly tập trung, các bệnh viện và chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh.
Để cấp phát miễn phí cho các chiến sĩ công an, bộ đội, y bác sĩ làm nhiệm vụ ở tuyến đầu trong chiến dịch phòng chống dịch COVID.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã hỗ trợ vật tư y tế cho các địa phương, phục vụ công tác khám chữa bệnh và cách ly người bệnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Nhôm Đông Á vừa triển khai hỗ trợ 10.000 khẩu trang, 500 bộ quần áo chuyên dụng, 50 chiếc mũ bảo hộ có kính chắn.
Công ty cũng đã hỗ trợ Ủy ban nhân dân phường Tân Dân, thành phố Chí Linh 4.000 khẩu trang, máy đo thân nhiệt, dung dịch sát khuẩn tay.
Tổng giá trị số vật tư y tế hỗ trợ cho hai đơn vị là trên 200 triệu đồng.
Trước diễn biến dịch Covid-19, những hoạt động từ doanh nghiệp, cá nhân và đoàn hội ở thành phố Hồ Chí Minh chung tay hướng về người nghèo, người vô gia cư, chia sẻ sự khó khăn thường ngày của họ.
Mới đây, Hội Chữ thập đỏ Tp Hcm đã trao tặng 2.000 phần quà cho những người bán vé số có hoàn cảnh khó khăn.
Ngay khi có thông tin ngừng phát hành xổ số trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi các đơn vị, tổ chức chung tay cùng hội chia sẻ khó khăn với những người bán vé số dạo đang sinh sống trên địa bàn thành phố.
Việc là tạm ngưng cái việc phát hành vé số nó sẽ dẫn đến việc thu nhập của những người dân này mất đi.
Cái chương trình chung sức cùng cộng đồng phòng chống dịch Covid, trong đó là hỗ trợ trực tiếp 2.000 người bán vé số lưu động trên cái đường phố.

Cho những người nghèo trong cái.
Trình vì cái.

Trị giá 500.000 đồng để cho những người này tạm thời vượt qua cái giai đoạn khó khăn.
Khi mà chính phủ cho phép xổ số kiến thiết hoạt động trở lại.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục trợ cấp các cái phương tiện như là khẩu trang và các phương tiện phòng chống dịch khác.
Để cho người đi bán vé số an toàn trong khi mưu sinh.
Nhiều người đã rất vui vì những quả trứng, gạo và những nhu yếu phẩm của Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp cho họ có thể đảm bảo cuộc sống cho những ngày tới khi không thể đi bán vé số.
Thấy vui sướng được nhận phần quà vì gia đình cũng khó khăn, không thu nhập trong những ngày không bán vé số dạo.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Những việc làm này không chỉ làm ấm lòng những người bán vé số đang gặp khó khăn.
Mà còn là cách giúp họ yên tâm thực hiện tốt việc cách ly.
Không ra ngoài để dịch.
Bệnh giảm lây lan trong cộng đồng.
Triển khai chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương quyết định tạm dừng tổ chức buổi tiêm chủng thường xuyên.
Tại các trạm y tế xã phường trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Quản lý đối tượng tiêm chủng chặt chẽ để thực hiện tiêm bù các vaccine cho trẻ.
Bảo đảm tiêm chủng đầy đủ ngay sau khi được phép tổ chức lại buổi tiêm chủng thường xuyên.
Ngoài ra, các điểm tiêm chủng dịch vụ cũng tạm dừng tổ chức tiêm chủng trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Riêng các cơ sở y tế có phòng sinh đẻ.
Việc tiêm chủng vaccine viêm gan B liều sơ sinh tại cơ sở y tế vẫn được tổ chức bình thường.
Đối với các điểm tiêm chủng có tổ chức tiêm huyết thanh kháng uốn ván.
Huyết thanh kháng dại, vaccine phòng dại.
Cần bố trí nhân lực, điểm tiêm chủng phù hợp theo quy định để tiêm chủng cho các đối tượng nguy cơ cao.
Chủ động phòng bệnh, bảo đảm sức khỏe nhân dân.
Liên quan đến nguồn lây nhiễm COVID-19 từ công ty Trường Sinh.
Bộ Y tế yêu cầu ra soát tình trạng sức khỏe nhân viên công ty Trường Sinh và nhân viên y tế.
Tại các bệnh viện có sử dụng dịch vụ của công ty này.
Tạm dừng toàn bộ hoạt động cung cấp dịch vụ của công ty tại cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế.
Qua rà soát cho thấy, công ty Trường Sinh đang cung cấp dịch vụ tại 5 bệnh viện.
Bao gồm Bệnh viện Bạch Mai, cả hai cơ sở tại Hà Nội và Hà Nam.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương cơ sở 2, Bệnh viện Hữu Nghị và Bệnh viện A Thái Nguyên.
Công ty Trường Sinh làm việc tại nhà ăn Bệnh viện Bạch Mai là một trong hai ổ dịch COVID-19 lớn nhất tính cho đến nay.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện tạm dừng toàn bộ dịch vụ của công ty.
Ra soát kiểm tra sức khỏe của toàn bộ nhân viên công ty và bệnh viện.
Khử khuẩn bệnh viện và tìm đơn vị cung cấp mới, trong khi Trường Sinh tạm ngừng cung cấp dịch vụ.
Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh vừa có công văn số 2066 về việc tạm đình chỉ công tác và xem xét xử lý trách nhiệm.
Vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 với Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu Giám đốc Sở Y tế tạm đình chỉ công tác đối với ông Lê Anh Hùng.
Tổ chức đám cưới cho con trai vào ngày 31 tháng 3.
Đồng thời khẩn trương xác minh, làm rõ nội dung phản ánh của cơ quan báo chí.
Tuy nhiên, gia đình ông Lê Anh Hùng cũng giải thích chỉ có bạn bè cô dâu chú rể đi ô tô thành đoàn dẫn cưới.
Sau đó thì ai về nhà đấy, chứ gia đình không tổ chức đám tiệc, không tập trung đông người. Thưa quý vị.
Sau khi được chính quyền quận lập chốt theo dõi cách ly tại đầu ngõ.
Cuộc sống của những bệnh nhân xóm chạy thận sống ở ngõ 121 Lê Thanh Nghị, quận.
Bà Trưng, thành phố Hà Nội cơ bản vẫn được duy trì ổn định.
Trong con ngõ nhỏ đối diện bệnh viện Bạch Mai, 131 bệnh nhân phải lọc thận.
Thường xuyên sống trong khoảng 50 phòng trọ chật chội.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay càng khó khăn hơn.
Bình thường, sau khi chạy thận thì các bệnh nhân có thể làm thêm nhiều công việc khác để có thêm thu nhập.
Thế nhưng giờ đây, tất cả đều chấp hành nghiêm quy định hạn chế đi lại.
Trong thời gian bị hạn chế đi lại, cũng như mỗi hộ dân trong xóm chạy thận.
Hai vợ chồng ông Nguyễn Hồng Sơn được quận Hai Bà Trưng hỗ trợ cấp cho 10 kg gạo mỗi người.
trong thời gian bị hạn chế đi lại cũng như mỗi hộ dân trong xóm chạy thận

quận cũng ký hợp đồng với siêu thị cung cấp hàng hóa thiết yếu hai ngày một lần cho người dân trong xóm
Hiện tất cả bệnh nhân ở xóm đều đã được xét nghiệm lần một.
với virus SARS-CoV-2.
Bệnh viện cũng đã thiết lập lối đi riêng cho bà con để đưa đón đến nơi điều trị.
Đồng thời phát thẻ để dễ quản lý.
Cuộc sống chắc chắn sẽ khó khăn hơn, nhưng những người dân nơi đây vẫn yên tâm và lạc quan hơn.
Bởi họ cảm nhận được sự quan tâm, động viên cùng nhau vượt qua dịch bệnh.
Cái anh ấy chạy thận về là anh cho đi qua chia sẻ.
Tất cả đây sống như một gia đình ấy mà.
Có.
Một củ khoai, một cái gì đó tuy nhỏ hay to thì chia sẻ với nhau.
Hạn chế ra ngoài đường.
Vệ sinh nhà cửa sạch sẽ.
Mang khẩu trang ra đường.
Vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ ngành thực hiện các giải pháp để chủ động ứng phó với tình hình hạn hán.
Thiếu nước ở miền Trung Tây Nguyên và xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Hạn chế tác động tới kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Bộ Tài nguyên và Môi trường kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia.
Và các chủ hồ chứa thủy điện phối hợp với cơ quan chức năng.
Lập kế hoạch tích xả nước phù hợp với sản xuất điện.
Và bảo đảm cấp nước sinh hoạt, sản xuất cho nhân dân.
Bộ Tài nguyên Môi trường phối hợp cùng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nghiên cứu đề xuất phương án tăng cường khả năng trữ lũ, giữ nước ngọt.
Có quy mô phù hợp với đồng bằng sông Cửu Long để tăng cường chủ động điều tiết nguồn nước.
Thúc đẩy đàm phán, đấu tranh để những quốc gia có các hồ chứa thủy điện lớn.
Hợp tác trong việc vận hành phát điện, xả nước xuống hạ du.
Bảo đảm duy trì dòng chảy tối thiểu trên sông.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo rà soát, đánh giá.
Đề xuất các khu vực tập trung dân cư thiếu nước sinh hoạt cần ưu tiên cấp bách.
Để Bộ Tài nguyên và Môi trường triển khai các điểm cung cấp nước ngọt.
Phục vụ kịp thời cho nhân dân.
Với 5 tỉnh đã công bố tình huống khẩn cấp về hạn mặn gồm Long An, Tiền Giang.
Bến Tre, Kiên Giang và Cà Mau, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ hỗ trợ mỗi tỉnh.
800 triệu đồng thông qua Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh.
Đang di chuyển xuống phía Nam. Khoảng đêm ngày 3 tháng 4, bộ phận không khí lạnh này.
Sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi Bắc Bộ.
Ngày bốn tháng 4 ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió Tây Nam nên từ chiều tối ngày 2 tháng 4 đến tối ngày.
Mùng 3 tháng 4, ở Bắc Bộ có mưa dông rải rác, thời gian tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong đó khu vực Việt Bắc, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và một số nơi ở đồng bằng Bắc Bộ.
Có nhiều khả năng xảy ra mưa rông kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ đêm ngày.
Đến ngày bảy tháng 4, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén sau chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông nhiều nơi.
Riêng trong ngày mùng 4 đến ngày mùng 5 tháng 4, ở các tỉnh Bắc Bộ có nhiều khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Vùng núi có nơi mưa rất to, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hôm nay, thông tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho biết.
Để thực hiện các chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19.
Phiên phúc thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Sẽ chưa được tổ chức vào ngày 13 tháng 4 tới.
Theo kế hoạch trước đó, phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 13 đến ngày 16 tháng.
Trong vụ án này có 11 trên 14 bị cáo làm đơn kháng cáo đều đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Xét xử lại vụ án theo trình tự phúc thẩm và xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Không có bị cáo nào kháng cáo.
Kêu oan, kêu không có tội.
Tuy nhiên, hiện đã có hai bị cáo rút đơn kháng cáo trước phiên tòa phúc thẩm là Cao Duy Hải.
Nguyên Tổng Giám đốc Mobifone và Võ Văn Mạnh, nguyên Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amat.
Ba bị cáo không làm đơn kháng cáo bản án sơ thẩm gồm Trương Minh Tuấn.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phạm Đình Trọng, nguyên Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG.
Hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã triệt xóa thành công một số đường dây.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Đường dây ghi số đề này do Trần Thị Thu An, 52 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Tham gia đường dây này còn có 12 đối tượng khác và chủ yếu là phụ nữ.
Trước đó, chiều tối ngày 31 tháng 3, sau một thời gian theo dõi nắm tình hình.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt đột kích bắt quả tang 4 tụ điểm đang có hành vi ghi số đề cho khách.
Tại các điểm này, lực lượng công an thu giữ nhiều tờ phơi ghi số đề, máy tính, điện thoại, gần 50 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu có liên quan.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
4 giờ sáng ngày 2 tháng 4, đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan tỉnh An Giang phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh An Giang tổ chức tuần tra mật phục trên kênh Vĩnh Tế thì phát hiện một chiếc thuyền máy có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên thuyền máy cất giấu 15.000 gói thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Trong đó có 2.500 gói mang nhãn hiệu Chess.
Và 12.500 gói mang nhãn hiệu Hero.
Số thuốc lá này được các đối tượng buôn lậu cất giấu dưới khoang hầm của chiếc thuyền máy.
Bên trên được ngụy trang bằng các dụng cụ đánh bắt cá.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ số hàng này.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện, tăng vật và đưa toàn bộ tăng vật về trụ sở đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết vừa phát hiện và tạm giữ một tàu chở 40.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo đó, vào ngày 2 tháng 4, khi tuần tra khu vực biển thềm lục địa phía nam của Tổ quốc.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện tàu Tấn Thành số hiệu BT 98144 TS có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và áp giải tàu về cảng.
Hải đội 33 để điều tra xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Mù Cang Chải là huyện xa nhất của tỉnh Yên Bái, chiếm đại đa số là đồng bào người dân tộc Hơ Mông sinh sống.
Tỷ lệ nghèo cao, cuộc sống của bà con còn gặp nhiều khó khăn, nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Nên rất dễ nghe và tin theo lời rụ rỗ của kẻ xấu, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em dễ trở thành nạn nhân của những kẻ mua bán người.
sau đây là phản ánh của pháp luật
Phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Công an huyện Mù Cang Chải vừa khởi tố ba đối tượng về hành vi mua bán người.
Các đối tượng Vừ Thị Pàng trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, Thảo Xeo Xóa và Lù Xeo Châu cùng trú tại tỉnh Lào Cai.
Trước đó, chị Sùng Thị Xua và Sùng Thị Giàng cùng chú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã bị đối tượng Pàng lừa bán sang Trung Quốc với giá 40 triệu đồng.
Chị Sùng Thị Xua đã trốn khỏi Trung Quốc về địa phương và làm đơn tố cáo.
Chị Trang Thị Mờ là nạn nhân trong đường dây mua bán người do đối tượng Lý A Dì.
Sinh năm 1997 cầm đầu, bị công an huyện Mù Cang Chải bắt giữ trước đó.
Tuy may mắn trốn thoát trở về từ xứ người, nhưng chị M vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại.
Được dì làm quen và rủ đi chơi, tôi đã đồng ý.
Khi đi qua cửa khẩu Lào Cai thì gặp hai vợ chồng người Trung Quốc.
Dì bảo tôi chờ ở đây để đi vay tiền chơi tiếp.
Sau đó dì đi rồi hai người này mới nói rằng tôi đã bị bán cho họ.
Ở đây được một thời gian, tôi may mắn trốn thoát được.
Nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Hầu hết những vụ mua bán người trong thời gian gần đây đều có sự câu kết giữa các đối tượng trong nội địa.
Và những đối tượng bên kia biên giới.
Điều đó đã khiến cho công tác phòng chống và giải cứu của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Tăng cường hơn nữa.
Tuyên truyền, trước tiên là chúng tôi tuyên truyền đến những người dân về các cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng phạm tội mua bán người. Ngoài ra thì sẽ làm tốt công tác điều.
Tra cơ bản.
Bên cạnh công tác đấu tranh, ngăn chặn tội phạm mua bán người của lực lượng chức năng.
Thì cấp ủy chính quyền các địa phương cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức, hiểu biết cho người dân.
Để có những biện pháp ngăn chặn bảo vệ bản thân và gia đình trước những đối tượng xấu.
Từ đó góp phần đẩy lùi loại tội phạm này ra khỏi đời sống xã hội.